Theo báo cáo của nhà máy thủy điện Hòa Bình, tính đến 15 giờ ngày 16 tháng 2.
Mực nước hồ chứa đang xuống ở mức thấp nhất từ trước đến nay.
Cụ thể hiện nay đang ở mức 101,14 m, thấp hơn gần 16 m so với mực nước dâng bình thường là 117 m.
Dung tích của hồ chứa thủy điện thiếu hụt so với dung tích tại mực nước dâng bình thường là 3 tỷ m ba.
Và thấp hơn so với cùng kỳ năm 2018 là 2,2 tỷ m ba.
Công ty Thủy điện Hòa Bình cho biết, năm 2019, tổng lượng nước về Hồ Hòa Bình trong mùa lũ.
Từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2019 chỉ đạt 14,70 tỷ m ba và bằng 47% so với cùng kỳ trung bình nhiều năm.
thấp nhất kể từ khi đưa nhà máy vào vận hành.
Cuối mùa lũ, lượng nước về hồ vẫn không được cải thiện nên xảy ra tình trạng thiếu nước kéo dài.
Nhất là khi Hồ Hòa Bình vừa phải tích nước để đảm bảo phục vụ nông nghiệp cho vụ đông xuân đầu năm 2020.
Vừa phải phát điện và nước duy trì dòng chảy.
Cấp nước sinh hoạt cho hạ lưu.
Dự báo thời gian tới, Hồ Hòa Bình thiếu hụt thêm khoảng 300 triệu mét khối nước nên việc cấp nguồn nước sinh hoạt cho Hà Nội.
cũng như phục vụ gieo cấp vụ đông xuân 2020 cho khu vực hạ dù sẽ khó khăn.